Nhiều biện pháp nhằm khống chế dịch cũng đã được tỉnh Thanh Hóa triển khai nhanh chóng sau khi phát hiện đàn lợn mắc bệnh tả lợn châu Phi tại huyện Yên Định.
Vài ngày qua, bà con nông dân tại huyện Yên Định đang thấp thỏm không yên trước thông tin về đàn lợn 226 con tại xã Định Long phải tiêu hủy vì mắc bệnh tả châu Phi.

mặc dù đã áp dụng những biện pháp để phòng chống khẩn cấp nhưng cảm giác hoang mang là không thể tránh khỏi bởi đối với những gia tài